Bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế cho biết trong ngày hôm nay có 5.519 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 102.504 ca.
Tính từ 18 h ngày 14 tháng 8 đến 18 h 30 phút ngày 15 tháng 8, cả nước ghi nhận 9.580 ca mắc mới.
Trong đó thì 6 ca nhập cảnh, 9.574 ca trong nước, trong đó thì có 2.470 ca trong cộng đồng.